Pháp ngày hôm qua đã tuyên bố những người làm việc trong các cơ quan chính phủ của nước này sẽ không được phép cài các ứng dụng giải trí trên điện thoại công vụ.
Thông báo của Bộ Dịch vụ Công của Pháp nêu rõ, sau khi nhiều nước tại châu Âu ban hành lệnh cấm đối với ứng dụng chia sẻ video TikTok.
Under the Communications Decency Act. Chính phủ đã quyết định cấm tải xuống và cài đặt các ứng dụng giải trí trên điện thoại chuyên dụng cấp cho công chức để phục vụ công việc. The new Utah laws, which
Lý do được nhà chức trách Pháp đưa ra là các ứng dụng giải trí không đảm bảo về mức độ bảo vệ dữ liệu và an ninh mạng.
Theo đó không thể vận hành trên các thiết bị công vụ.
Trước đó, Ủy ban châu Âu EC cùng các cơ quan liên quan và nhiều nước như Mỹ, Canada, Bỉ, Anh, New Zealand cũng đã đưa ra lệnh cấm tương tự đối với TikTok.
Do lo ngại rò rỉ dữ liệu người dùng và kéo theo đó là những rủi ro đối với an ninh quốc gia.